Trên sông Sài Gòn, đoạn gần cầu Phú Mỹ, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra một vụ va chạm giữa hai xà lan chở hàng.
Hậu quả là làm một xà lan chìm xuống sông. Rất may là vụ việc không có thiệt hại về người.
Theo Cảng vụ Hàng hải Thành phố Hồ Chí Minh, xà lan bị chìm mang số hiệu SG 6939 khi lưu thông trên sông Sài Gòn đã va chạm với xà lan chở 224 tấn xi măng.
Di chuyển từ tỉnh Đồng Nai đi thành phố Hồ Chí Minh. Khi xảy ra va chạm, ba thuyền viên trên xà lan SG 6939 đã nhảy xuống sông bơi vào bờ thoát nạn.
Vị trí chiếc xà lan bị chìm đang được khoanh vùng giữa cột cao cầu Phú Mỹ và phao 77.
Hiện lực lượng chức năng phối hợp các đơn vị liên quan điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Đồng thời lên phương án trục vớt xà lan bị chìm, tổ chức phân luồng cho các phương tiện khác lưu thông thuận tiện an toàn.